Của thực tiễn được đi vào trong cuộc sống và trong quá trình xây dựng từ cuộc sống được đưa vào trong chính sách. Đại dịch Covid-19 gây ảnh hưởng lớn đến thị trường lao động nhưng cũng tạo cơ hội để thay đổi chính sách về lao động, việc làm.
Điều này sẽ giúp thị trường lao động luôn được duy trì, phát triển đồng bộ với các thị trường khác và thích ứng với dịch bệnh.